Chiều nay tại Hà Nội, Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức buổi họp báo.
Thông tin về việc ra mắt ứng dụng pc covid, ứng dụng thống nhất phòng chống dịch trên cả nước.
Theo đại diện Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 quốc gia, PC Covid là ứng dụng tổng hợp các tính năng hiện có của các ứng dụng chống dịch khác.
Ncov, Bluezone VHD, COVID-19 và được thiết kế lại sao cho thuận tiện nhất đối với người dùng.
Về việc thông tin của người dân như dữ liệu tiêm chủng chưa được cập nhật đầy đủ, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết sẽ cố gắng phối hợp cùng các bộ ban ngành cập nhật.
Chỉnh sửa trong thời gian sớm nhất. Đồng thời trên ứng dụng sẽ thiết kế kênh phản ánh dữ liệu để người dân có thể phản hồi và đóng góp các ý kiến.
Đối với các ứng dụng khác, Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cho biết đã lên kế hoạch.
Gỡ bỏ ra khỏi kho ứng dụng. Sau đó một khoảng thời gian, các ứng dụng còn lại sẽ ngừng hoạt động và chuyển dữ liệu thống nhất với PC Covid.
Các ứng dụng này chưa thể lập tức đóng và ngừng hoạt động vì có thể nhiều người dân, cơ quan vẫn đang dùng hàng ngày, cần có thời gian cho người dùng chuyển đổi.